Để thực hiện các dự án thủy điện, di rời vùng sạt lở ở miền núi, nhiều địa phương đã xây nhà cho người dân ở khu tái định cư.
Nhiều khu tái định cư ở miền núi được xây dựng theo kiến trúc mới, không phù hợp với nếp sinh hoạt của đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ đó nảy sinh ra nhiều vấn đề hậu tái định cư khi người dân quay về nơi ở cũ.
Tại huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, khi xây dựng các khu tái định cư, địa phương đã bảo tồn nguyên bản những nhà sàn về nơi ở mới.
Khiến cho người dân yên tâm hơn vì vừa an toàn vừa được sống trong không gian văn hóa quen thuộc.
Gia đình bà Phạm Thị Ní chuyển về khu tái định cư Mang Póc từ năm 2000.
Đến nơi ở mới, bà không còn lo lắng sợ hãi vì sạt lở núi mỗi mùa mưa đến.
nhưng vui hơn nữa bà đã tìm ra một nơi ở mới và bà đã tìm ra một nơi ở mới
Dù đến nơi ở mới, bà vẫn được sống trong ngôi nhà sàn truyền thống của mình.
Nếp sinh hoạt, tập tục của gia đình đều được gìn giữ như ở làng cũ.
Cùng với bà Ní, 3 năm qua, 36 hộ đồng bào Hờ Rê đến khu tái định cư Mang Póc đều có cuộc sống sum vầy, an toàn hơn làng cũ.
Từ khi chuyển về chỗ ở mới sướng hơn chỗ cũ, an toàn hơn. Trước kia năm nào cũng chạy để tránh lở núi, giờ về nơi ở mới được nhà nước bố trí đất, cuộc sống vui hơn, an.

nhà sàn ở cũ cũng thoải mái thích hơn
Là mong muốn của hầu hết người Hơ rê ở huyện miền núi Ba Tơ.
Vì vậy, khi được nhà nước hỗ trợ tiền chuyển về nơi ở mới, đồng bào nơi đây đã giữ lại kiến trúc nhà sàn Hơ rê truyền thống.
Cái kia làm tranh này tất nhiên là dân tộc ở đây là quen làm cái nhà sàn.
Dù có họ ở nhà trai họ vẫn làm nhà sàn.
Các phong tục tập quán á, là họ cúng gọi là ngày cúng ngày hội đó, tức là cúng con dê con trâu đó.
Với người đồng bào Hơ rê.
Nhà sàn chính là tài sản vô giá cả về ý nghĩa, vật chất lẫn tinh thần.
Là nét văn hóa truyền thống độc đáo của cha ông lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Vì vậy, để giúp bà con di rời đến nơi ở mới.
Huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục nhân rộng, xây dựng, bảo tồn nhà sàn truyền thống ở các khu tái định cư.
Đồng thời hỗ trợ người dân gìn giữ tập tục truyền thống của đồng bào vùng cao.
Đưa người dân ở không gian quen thuộc, bảo tồn được nét văn hóa của họ để có cuộc sống tốt hơn. Tương lai thì huyện cũng muốn là sẽ.
Tới để mà thu hút người dân. Trong khi nhiều khu tái định cư ở các vùng núi cao bê tông hóa, nếp nhà sàn truyền thống thưa dần.
Khiến đồng bào miền núi khó khăn khi thích nghi.
Thì quyết tâm bảo tồn nhà sàn truyền thống, bảo tồn bản sắc văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số ở miền núi Ba Tơ là điều đáng quý.
Không chỉ giúp người dân có cuộc sống tốt hơn.
Gìn giữ, bảo tồn bản sắc văn hóa mà còn phát triển du lịch, đa dạng văn hóa ở miền núi cao Quảng Ngãi.